Trong thời gian vừa qua, ngành chăn nuôi của nước ta đã và đang phải đối mặt với nhiều khó khăn và thách thức.
Đặc biệt là tình hình dịch bệnh như lở mồm long móng, dịch tả lợn châu Phi diễn biến phức tạp.
Đã gây không ít thiệt hại cho ngành chăn nuôi lợn của nước ta.
Do đó, chăn nuôi lợn an toàn sinh học được coi là giải pháp số 1 hiện nay để góp phần phòng chống dịch bệnh.
Đến ngày 10 tháng 9, dịch bệnh tả lợn châu Phi đã xảy ra tại hơn 7.400 xã.
Với tổng số lợn bị tiêu hủy lên tới gần 5 triệu con, với tổng trọng lượng 282.426 tấn.
Chiếm 7% tổng trọng lượng lợn thịt của cả nước.
Ngoài ra, dịch bệnh lở mồm long móng cũng gây ảnh hưởng lớn đến việc phát triển đàn lợn của nước ta.
Tại hội nghị phát triển chăn nuôi lợn an toàn sinh học, các đại biểu đã nhấn mạnh.
Chăn nuôi an toàn sinh học là biện pháp số 1 để phòng chống dịch bệnh trong chăn nuôi nói chung và nuôi lợn nói riêng.

Số liệu thống kê mới nhất năm 2018.
Số trang trại chăn nuôi lợn an toàn sinh học đã tăng 0,8% so với năm.
Tuy nhiên, để thực hiện tái đàn thành công, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng khuyến cáo các địa phương.
Hướng dẫn các hộ dân phải bảo đảm tiêu độc khử trùng trước khi tái đàn.